Khu vực Tây Bắc Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to, đêm ngày 25 tháng 6 có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tại khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với đới gió Tây Nam, gây hiệu ứng phơn mạnh nên tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Dự kiến, nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ sẽ tiếp tục kéo dài trong nhiều ngày tới.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.